Trên địa bàn huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc hiện có rất nhiều xã không có nơi tập kết và xử lý rác thải.
Chính vì vậy mà một núi rác lộ thiên đã hình thành ngay sát mặt đường, gây nên tình trạng ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Theo phản ánh của người dân, rác vẫn được một đơn vị đi thu gom từ các hộ dân.
Thế nhưng sau đó không hiểu vì lý do gì, rác vẫn đều đặn được đổ ra bãi rác lộ thiên.
Núi rác dài gần một cây số này nằm ngay bên đường và sát cạnh đồng ruộng, là nơi giáp ranh của hai xã Tề Lỗ và xã Trung Nguyên của huyện Yên Lạc.
Theo chia sẻ của người dân, thì xã Trung Nguyên từ trước đến nay chưa hề có nơi tập kết và xử lý rác.
Rác thải vẫn được người dân thu gom, cứ 5 ngày một lần sẽ có xe công nông đến thu rác, nhưng sau đó đến đêm thì số rác đó lại được đổ dồn vào bãi rác lộ thiên này.
Cứ thế ngày này qua ngày khác, bãi rác dần biến thành núi rác khổng lồ, đáng nói là tình trạng này đã kéo dài gần chục năm nay.
Núi rác này còn nằm ngay sát ruộng lúa, có thể thấy nước rác, rác thải tràn xuống cả ruộng đồng, khiến người dân phải bỏ một phần diện tích canh tác do ô nhiễm.
Ngay tại thời điểm phóng viên có mặt tại hiện trường, rác vẫn đang âm ỉ cháy và không khó để thấy dấu vết của những túi rác mới được vứt ra đây chưa lâu.
Còn đây là khu tập kết và xử lý rác của xã Đồng Văn.
Tuy có nhà tập kết nhưng rác vẫn tràn ra mặt đường.
Theo lý giải của nhân công làm việc trong khu tập kết thì họ phải phơi rác ra cho khô thì mới có thể cho vào lò đốt được.
Theo quan sát thì lò đốt rác của xã Đồng Văn có công suất nhỏ, không đủ để xử lý được số lượng rác quá lớn được thải ra mỗi ngày, dù nhân công có làm việc liên tục cả ngày.
21 ngày ở đây cũng không ấy được mà cũng không đốt được đi thì không có chỗ đổ. Một ngày nha, đốt tên là trên 1 tấn mà mới một lần đốt là vào khoảng trên dưới là khoảng 5 tạ đến 7 tạ là vào trong lò đốt xong rồi vào mà cứ 2 tiếng một lần, 2 tiếng một lần, ngày 24 tiếng.
Công suất là hơi nhỏ, hơi ít, bởi công suất là phải ngày phải đốt được 30 tấn thì vị chi là mới đủ lượng rác trở ra.
Dân số tăng nhanh, đời sống phát triển chính là một phần nguyên nhân khiến rác thải nông thôn gia tăng.
Điều đó đặt ra yêu cầu cấp thiết cho chính quyền huyện Yên Lạc cần nhanh chóng có phương án thu gom.
Xử lý rác thải hợp lý tại các xã.
Để khắc phục tình trạng ô nhiễm do rác thải gây ra như hiện nay.